Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Phạm Tăng Minh, 33 tuổi, trú tại xã Sông Nhan, huyện Cẩm Mỹ.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong lúc ăn uống với một nhóm thanh niên khác trú tại huyện Cẩm Mỹ.
Tại một quán ăn trên địa bàn xã Sông Nhạn. Mặc dù được mọi người can ngăn nhưng do đã có rượu bia trong người.
Không làm chủ được bản thân nên Minh đã chạy về nhà lấy con dao dài khoảng 82 cm.
Quay lại quán ăn chém bốn người gây thương tích.
Gây án xong thì đối tượng Minh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.